Quan trọng tạo nên ý nghĩa và sự thành công của lễ hội. Thưa quý vị và các đồng chí, vào chiều nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương đã long trọng tổ chức lễ trao tặng huy hiệu 40 năm tuổi Đảng.
Đối với đồng chí Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dự buổi lễ có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an, cùng các đồng chí lãnh đạo các cục nghiệp vụ, Văn phòng Bộ Công an.
Tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm đã trân trọng trao huy hiệu 40 năm tuổi Đảng, bằng huy hiệu và tặng hoa chúc mừng đồng chí Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, đây là sự kiện có ý nghĩa hết sức quan trọng, thể hiện sự ghi nhận, tôn vinh của Đảng trước những đóng góp to lớn của đồng chí Bùi Văn Nam đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và của lực lượng công an nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, đồng chí Thượng tướng Bùi Văn Nam đã được Đảng, Nhà nước tin tưởng giao phó, đảm nhiệm nhiều chức vụ quan trọng.
Và dù ở bất kỳ cương vị công tác nào, đồng chí Bùi Văn Nam cũng luôn là cán bộ, đảng viên gương mẫu, tiêu biểu, nhạy bén, phấn đấu hết mình cho mục tiêu lý tưởng của Đảng, được đồng chí đồng đội tín nhiệm, nể trọng, có nhiều đóng góp tích cực vào sự nghiệp xây dựng Đảng, bảo vệ an ninh trật tự, xây dựng và phát triển đất nước.
Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng và mong muốn đồng chí Bùi Văn Nam sẽ tiếp tục phát huy những kết quả, thành tích đã đạt được, nỗ lực phấn đấu hơn nữa, đóng góp công sức, trí tuệ, kinh nghiệm của mình để xây dựng Đảng bộ Công an Trung ương ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Phát biểu tại buổi lễ, Thượng tướng Bùi Văn Nam bày tỏ xúc động và nhấn mạnh đây là dấu ấn quan trọng trong sự nghiệp xây dựng Đảng và xây dựng lực lượng công an nhân dân của mình.
Theo đó, nội dung bài viết phải nêu bật truyền thống của lực lượng công an nhân dân về sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước và Bác Hồ với công an nhân dân.
Những tình cảm cao đẹp trong chiến đấu và xây dựng lực lượng của cán bộ chiến sĩ công an trong các giai đoạn cách mạng.
Sự đóng góp tích cực và mối quan hệ gắn bó mật thiết của các ngành, các tổ chức xã hội và nhân dân với Công an nhân dân trên mặt trận bảo vệ an ninh trật tự.
Phản ánh những điển hình tiên tiến, những mô hình mới xuất hiện trong cuộc đấu tranh bảo vệ an ninh trật tự và trong công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ theo 6 điều Bác Hồ dạy.

bốn tháng sau qua tháng năm năm một nghìn chín trăm năm mươi chín việc mở rộng con đường lịch sử được triển khai

Hội nghị lần thứ 15 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 2 khẳng định.
Đây là một việc làm lớn, có ý nghĩa chiến lược, quan hệ trực tiếp đến sự nghiệp giải phóng miền Nam, thống nhất Tổ quốc.
Tháng sau, vào tháng 5 năm 1959, việc mở rộng con đường lịch sử được triển khai. Chúng tôi khẳng định như này, mở đường Trường Sơn, đường Hồ Chí Minh là quyết.
bốn tháng sau qua tháng năm năm một nghìn chín trăm chín mươi việc mở rộng con đường lịch sử thống nhất tổ quốc
Bộ Tư lệnh Trường Sơn đã tập trung đến 300.000 người để mà thực hiện cái việc mở đường Đông Trường Sơn và các cái trục chính của Tây Trường Sơn.
Mở đường cái thời kỳ đó rất là sôi động, tất cả trên các cái cung đường từ Đông và Tây Trường Sơn thì Bộ Tư lệnh Trường Sơn phát động ra quân rầm rộ, và cái khối lượng đường mới và đường cũ rất là được nhanh chóng khôi phục và tạo nên một cái mạng đường xuyên suốt từ Bắc vào Nam.
Chỉ tính riêng trong cuộc tổng tiến công và nổi dậy.
Mùa xuân năm 1975, tuyến vận tải chiến lược Trường Sơn đã vận chuyển lần lượt hơn 400.000 tấn vũ khí và hàng hóa các loại, trong đó có cả vũ khí hạng nặng như pháo cơ giới, xe tăng.
Góp phần quyết định thực hiện thắng lợi chủ trương chiến lược giành thắng lợi từng bước, tiến tới giành thắng lợi hoàn toàn trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước. Đây là một cái khối lượng chưa từng có bao giờ mà Bộ Trường Sơn.

Thực tế đã chứng minh rõ ràng, mở đường Trường Sơn, đường Hồ Chí Minh là một quyết định lịch sử mang tầm chiến lược và sáng tạo của Đảng ta trong công cuộc kháng chiến chống Mỹ, cứu nước.
Với quyết định đó, tuyến vận tải chiến lược đã ra đời, phát triển trong mưa bom, bão đạn và đã trở thành biểu tượng của chủ nghĩa anh hùng cách mạng Việt Nam trong thế kỷ 20.
Chuyển sang các thông tin khác.
Vào chiều nay tại Hà Nội, ông Nguyễn Hạnh Phúc, Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội đã chủ trì họp báo công bố dự kiến.
Nội dung và chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Theo dự kiến, kỳ họp thứ 7 sẽ khai mạc vào sáng ngày 20 tháng 5 và bế mạc vào ngày 14 tháng 6.
Tại kỳ họp này, với thời gian khoảng 20 ngày làm việc, Quốc hội sẽ dành khoảng 12 ngày để xem xét, thông qua và cho ý kiến về một số dự án luật quan trọng như luật giáo dục sửa đổi, luật thi hành án hình sự sửa đổi, luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam, luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Nghị quyết phê chuẩn việc gia nhập.
Công ước số 98 của Tổ chức Lao động Quốc tế về áp dụng những nguyên tắc của quyền tổ chức và thương lượng tập thể.
Tại buổi họp báo, Tổng thư ký Quốc hội và đại diện các cơ quan của Quốc hội đã trả lời và giải đáp các ý kiến xung quanh nội dung kỳ họp.
Về hoạt động giám sát, cụ thể là hoạt động chất vấn, Tổng thư ký Quốc hội cho biết tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ dành thời gian 2 ngày rưỡi để chất vấn một số thành viên của chính phủ và không phải tất cả các thành viên chính phủ sẽ trả lời chất vấn của các đại biểu như kỳ họp thứ 6.
Qua. Quy định chỉ có vào thời điểm cuối cuối kỳ là kỳ họp cuối năm và ở giữa nhiệm kỳ và kỳ họp cuối năm ở cuối nhiệm kỳ thì mới tổ chức hình thức chất vấn như là kỳ họp thứ 6 vừa rồi.
Đó là gì? Đó là mời tất cả các thành viên chính phủ là trả lời khi các đại biểu Quốc hội mà có hỏi về những nội dung mà xem xét việc thực hiện nghị quyết chất vấn của các thành viên chính phủ.
Bên cạnh đó, một vấn đề.
Quan trọng chính là việc phê chuẩn việc gia nhập Công ước số 98 của Tổ chức Lao động Quốc tế về áp dụng những nguyên tắc của quyền tổ chức và thương lượng tập thể.
Trả lời câu hỏi của báo chí xung quanh nội dung này, đại diện Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội cho biết.
Tại kỳ họp thứ 7, Quốc hội sẽ thảo luận xung quanh việc sửa Bộ luật Lao động và hai nghị định liên quan nhằm đảm bảo quyền và lợi ích chính đáng của người sử dụng lao động và người lao động.
Trong Công ước 98 thì nó không liên quan đến cái.
Việc là có sửa luật công đoàn hay không luật công đoàn.
Nhưng mà nó có một cái điều là khi chúng ta phê chuẩn công ước hay không phê chuẩn công ước thì Bộ luật Lao động vẫn phải có một cái tổ chức đại diện người lao động, bao gồm tức là tổ chức đại diện của Công đoàn Việt Nam.
Đó là một tổ chức và bây giờ chúng ta sẽ cho phép thành lập một cái tổ chức đại diện cho người lao động ngoài tổ chức công đoàn.
Nhưng chỉ được thành lập trong một cái khu trú.
Trong một cái chức năng nhiệm vụ, tức là giải quyết quyền lợi ích của người lao động trong quan hệ lao động.
Cũng tại buổi họp báo hôm nay, Tổng thư ký Quốc hội và các cơ quan của Quốc hội đã thông tin thêm về một số nội dung liên quan như các dự án luật sẽ được thông qua để phù hợp với việc gia nhập CPTPP, việc xem xét ra nghị quyết về xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Bản tin sẽ là những thông tin dự báo thời tiết.